Cao cấp Tạ Mạnh Cường. Hồng Anh xin được đặt câu hỏi đầu tiên cho bác sĩ.
Đó là đột quỵ hay tai biến mạch máu não là gì và mức độ nguy hiểm của căn bệnh này như thế nào ạ?
Vâng, một câu hỏi cũng rất là bao quát cho một vấn đề cũng rất là lớn.
Trong tim mạch cũng như trong thần kinh như các vị khán giả vừa mới nghe giới thiệu.
Chúng ta có thể hiểu một cách nó nôm na là như thế này.
Đột quỵ là một vùng của não, tức là tế bào thần kinh bị đột ngột mất chức năng.
Do thiếu máu nuôi dưỡng cái vùng não đó.
Nguyên nhân thiếu máu có thể do mạch máu chi phối cái vùng não đó bị tắc.
Bị hẹp nặng hoặc là thậm chí bị vỡ mạch.
Người ta gọi là đột quỵ hay là tai biến mạch não.
Và xin được hỏi Phó giáo sư tiến sĩ đó là độ nguy hiểm của căn bệnh này như thế nào?
Vâng, thì chúng ta sẽ biết biết rằng là như thế này.
Như chúng ta đã biết, nếu như mà tế bào thần kinh ở vùng đó bị không có máu nuôi dưỡng.
Bị mất chức năng mà qua một cái thời điểm mà có thể cứu vãn được.
Thì cái vùng đấy, tế bào đấy bị hoại tử và mất chức năng.
Và như vậy sẽ một phần của cơ thể chúng ta sẽ không thực hiện được những cái chức năng bình thường của cuộc sống.
Vâng, như vậy thì nếu mà nhẹ thì chúng ta sẽ có những cái di chứng.
Gọi là di chứng của đột quỵ.
Mà nặng hơn thì chúng ta sẽ mất những cái chức năng sống.
Và thậm chí có thể là tử vong.
Và như vậy thì chúng ta có thể tóm tóm lại là nếu như một đột quỵ xảy ra.
không được tử vong thì chúng ta sẽ không thể tử vong
Thì tế bào não sẽ mất chức năng.
Và cơ thể của chúng ta sẽ có những cái di chứng tàn phế, thậm chí là tử.
Vâng, như vậy là rất là nguy hiểm đúng không ạ? Và cái.